các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé

Trước đó, Linh đi xe máy chở một đồng phạm thực hiện hành vi giật túi xách của hai phụ nữ đi xe máy.
Tại địa phận thôn 3, xã Iakli, huyện Crong Park. Hai đối tượng cướp một điện thoại di động 2 triệu 800 ngàn đồng.
Và đã chia nhau số tiền trên để tiêu xài.
Trong khi Linh lẩn trốn ở tỉnh Bình Phước thì bị công an bắt giữ cùng chiếc xe máy là phương tiện vụ án.
Hiện lực lượng công an đang điều tra truy bắt đối tượng còn lại.
Tại Thanh Hóa, Công an huyện Yên Định vừa bắt quả tang 8 đối tượng đánh bạc dưới hình thức đánh liêng.
Tại nhà Nguyễn Văn Thêm ở xã Yên Thái, huyện Yên Định.
Tám đối tượng bị bắt giữ gồm Lê Đắc Trung, Lê Hồng Ban, Ngô Sĩ Sâm, Trịnh Ngọc Do, Nguyễn Trọng Oanh.
Lê Đình Thanh, Lưu Thế Quyền và Lê Đình Đại đều ở xã Yên Thái, huyện Yên Định.
Tại chỗ lực lượng công an đã thu giữ hơn 5 triệu đồng tiền mặt cùng nhiều tăng vật khác có liên quan.
Ngày hôm nay tại khu vực bản Cọ, phường Triềng An, thành phố Sơn La, các chiến sĩ thuộc đội cảnh sát điều tra tội phạm.
Về kinh tế ma túy công an thành phố Sơn La đã phát hiện bắt giữ một vụ mua bán trái phép chất ma túy.
Hai đối tượng bị bắt giữ là Trần Quốc Toản, trú tại tổ 2 phường Triềng Cơi, thành phố Sơn La.
Và đối tượng Nguyễn Văn Nháng, chú tại xã Triềng Mung, huyện Mai Sơn, tỉnh Sơn La khi đang mua bán trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ gồm 42 viên ma túy tổng hợp, hai xe máy, hai điện thoại di động, 50.000 đồng cùng một số tăng vật liên quan khác.
Còn tại An Giang, vào khoảng 16 h ngày hôm qua, ngày 26 tháng 8, trên tuyến quốc lộ 91 đoạn thuộc địa phận thị trấn An Châu, huyện Châu Thành.
Lực lượng cảnh sát giao thông đường bộ đường sắt công an tỉnh An Giang đã phát hiện và bắt giữ một xe ô tô tải vận chuyển số lượng lớn đường cát nhập lậu.
Kiểm tra xe ô tô mang biển kiểm soát 67C.
Do Nguyễn Văn Thảo trú tại khóm Châu Long 6, phường Vĩnh Mỹ, thành phố Châu Đốc điều khiển, lực lượng công an đã phát hiện trên xe có vận chuyển 138 bao đường cát loại 50 kg một bao.
Không nhãn mát, không có hóa đơn chứng tử. Toàn bộ hàng hóa và phương tiện đã bị tạm giữ để tiếp tục điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Vào ngày hôm nay, ngày 27 tháng 8, đại diện Bộ Quốc phòng, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao, Ban chỉ đạo 389 quốc gia, Bộ Khoa học và Công nghệ đã làm việc với các cơ quan chức năng của tỉnh Đồng Nai.
Để mở rộng điều tra và thống nhất phương án xử lý vụ sản xuất phân bón giả tại công ty Thuận Phong.
Theo báo cáo công ty Thuận Phong do ông Khiếu Mạnh Tường làm tổng giám đốc, dù không được sản xuất phân bón nhưng công ty này vẫn lén lút sản xuất.
Ngoài ra, trong 29 mẫu sản phẩm phân bón được giám định thì có tới 19 mẫu không phù hợp.
Do vụ việc có nhiều tình tiết phức tạp và có nhiều ý kiến trái chiều, vì vậy để tránh làm oan và bỏ lọt tội phạm, lực lượng chức năng của tỉnh Đồng Nai.
Sẽ tiếp tục thu thập chứng cứ tài liệu.
Củng cố hồ sơ để xử lý vi phạm của công ty Thuận Phong.
Đây được coi là vụ sản xuất phân bón giả lớn nhất từ trước đến nay bị phát hiện, gây ảnh hưởng nghiêm trọng đến quyền lợi của bà con nông dân khi sử dụng sản phẩm phân bón của công ty Thuận Phong.
Và thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin thời sự 120 giây phát sóng lúc 20 giờ trên ANTV. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn.